Điều đáng nói, nhóm đối tượng này đa số ở lứa tuổi thiếu niên.
Do ham chơi nên thường xuyên tụ tập bạn bè rồi nảy sinh ý định phạm pháp để lấy tiền tiêu xài, thỏa mãn sở thích cá nhân.
Biết với nhau qua có mối quan hệ xã hội, qua mạng xã hội. Ban đầu thì tụ tập, ăn chơi, đua xe, lạng lách đánh võng, đánh nhau gây rối.
Dần dần thì cấu kết thành băng nhóm là thuê nhà trọ để ở.
Thì nam có, nữ có.
Thì để duy trì cái sinh hoạt đó thì mới phát sinh là ý định phạm tội.
Qua tình hình trên thì.
Thứ nhất là đề nghị gia đình.
Các bậc phụ huynh và chính quyền địa phương các cấp quan tâm hơn nữa trong việc quản lý giáo dục thanh thiếu niên.
Nhất là những thanh thiếu niên có nguy cơ hoạt động phạm tội.
Việc liên tiếp phát hiện xử lý nhiều vụ việc thanh thiếu niên gây án không chỉ góp phần đảm bảo tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Mà còn tạo thêm niềm tin yêu nơi người dân với lực lượng công an. Kính chào quý vị và các đồng chí đang.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại 18/5/10/8, đường 52, phường 14, quận Gò Vấp, tp Hcm về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 0,1 cm sau cánh mũi phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát quản lý trại giam Công an tp Hồ Chí Minh còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Trần Hữu Giao, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại xóm Bắc Lĩnh, xã Đức Thành, huyện Yên Thành của tỉnh Nghệ An về tội đánh bạc.
Đối tượng này có đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm cách 0,5 cm dưới đuôi lông mày phải.
Còn về tội gây rối trật tự công cộng, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đăng Huy.
Sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại 246 Trần Hưng Đạo, tổ dân phố 1, phường An Lạc, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.